Thưa quý vị, ngày hôm nay Tòa án Nhân dân tp Hà Nội tiếp tục phiên sơ thẩm xét xử vụ án sản xuất, mua bán hơn 9,4 triệu quyển sách giả.
Liên quan đến bị cáo Trần Hùng, cựu Phó Cục trưởng Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội, cựu tổ trưởng tổ 304 thuộc Tổng cục Quản lý Thị trường.
Theo Viện Kiểm sát, tổ 304 có quyền hạn giúp việc cho Tổng cục trưởng Tổng cục Quản lý Thị trường.
Ngày 10 tháng 7 năm 2020, sau khi lực lượng chức năng phát hiện kho sách giả, Cao Thị Minh Thuận, giám đốc công ty Phú Hưng Phát đã liên hệ với Trần Hùng nhờ bỏ qua vụ việc.
Ngày 14 tháng 7 năm 2020, Nguyễn Duy Hải là lao động tự do được Thuận nhờ đưa 300 triệu đồng cho bị cáo Hùng để xin bỏ qua vụ việc.
Theo đại diện Viện Kiểm sát.
Bị cáo Hùng không thừa nhận việc nhận hối lộ.
Tuy nhiên, căn cứ thực nghiệm tài liệu liên quan, bị cáo Trần Hùng phải chịu trách nhiệm về việc đã nhận hối lộ 300 triệu đồng.
Theo đó, Viện Kiểm sát đề nghị mức án với bị cáo Trần Hùng từ 9 đến 10 năm tù về tội nhận hối lộ.
Ngoài ra bị cáo Hùng còn phải nộp trả lại ngân sách 300 triệu đồng.
Còn tại Quảng Nam, hôm qua cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với đối tượng Hoàng Nguyễn Bảo Minh, trú tại phường Hòa Hưng, thành phố Tam Kỳ về điều tra về hành vi tham ô tài sản.
Theo điều tra, Minh là nhân viên biêu cục của công ty cổ phần giao hàng tiết kiệm tại huyện Núi Thành.
Được giao nhiệm vụ kiểm soát hàng hóa xuất nhập khẩu tồn kho, kiểm soát chốt ca tiền từ nhân viên giao hàng.
Lưu trữ bảo quản tiền thu hộ và nộp về cho công ty.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, Minh trực tiếp nhận tiền mặt của 5 nhân viên giao hàng.
Với tổng số tiền hơn 37 triệu đồng.
Tuy nhiên, Minh chỉ bàn giao nộp lại cho công ty hơn 11 triệu đồng, còn lại hơn 25 triệu đồng.
Minh chiếm đoạt để tiêu xài cá nhân.
Hành vi của Minh gây ảnh hưởng xấu đến hoạt động kinh doanh của doanh nghiệp.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra và làm rõ.
Đang vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu từ Long An về thành phố Sóc Trăng để tiêu thụ.
Thì đối tượng Phạm Thành Tâm sinh năm 1988, trú tại xã Thạnh Đức, huyện Bến Lức, tỉnh Long.
Tỉnh Long An bị phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Sóc Trăng bắt quả tang.
Vật chứng thu giữ gồm 5 bao thuốc lá điếu nhập lậu, trong đó có 3 bao nhãn hiệu Z.
Và 2.000 bao nhãn hiệu Hero.
Qua kiểm tra phương tiện, lực lượng chức năng phát hiện xe ô tô của đối tượng sử dụng biển kiểm soát giả.
Đối tượng khai nhận khi đến địa phận tỉnh Sóc Trăng thì thay biển kiểm soát giả để qua mặt lực lượng chức năng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, tình trạng mua bán, tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Diễn biến phức tạp trên địa bàn tỉnh An Giang.
Điều đáng nói là các hung khí và vũ khí nguy hiểm được các đối tượng lợi dụng mang mạng xã hội để trao đổi và mua bán.
Và trước thực trạng trên thì lực lượng công an An Giang đã chủ động triển khai các biện pháp.
Qua đó thì phát hiện thu giữ hàng chục khẩu súng các loại.
Lập nhóm rồi sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn dường như đã trở thành thói quen xấu của một bộ phận giới trẻ hiện nay.
Tình trạng này để lại những hậu quả nghiêm trọng, gây bức xúc trong xã hội, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Điều đáng lo ngại là số hung khí nguy hiểm, thậm chí cả vũ khí quân dụng được các đối tượng mua bán dễ dàng thông qua các trang mạng xã hội.
Em có mâu thuẫn với một nhóm khác.
Ở trên cần đăng.
Và em mới có ý định là mua khẩu súng về.
Với mục đích là chỉ để phòng thân.
Em kết bạn số họ Zalo và em nhắn tin.
Anh đó mới gửi một khẩu súng với hiệu là ZP5 loại ổ quay với giá là 3.500.000 đồng.
Từ đầu năm đến nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang đã khởi tố 7 vụ.
Bắt, khởi tố 13 đối tượng liên quan đến các hành vi chế tạo, mua bán, tàng trữ.
Sử dụng trái phép vũ khí quân dụng, thu giữ 15 khẩu súng, hàng trăm viên đạn các loại.
Trong quá trình điều tra xác định, súng và các linh kiện để lắp ráp thành những khẩu súng quân dụng tự chế.
Được các đối tượng đặt mua thông qua các trang mạng xã hội.
Đối tượng mà có nhu cầu mua bán sử dụng các loại vũ khí quân dụng.
Chủ yếu tập trung vào ba nhóm đối tượng.
Thứ nhất, đó là các đối tượng ma túy.
Thứ hai, đó là các đối tượng băng nhóm hình sự.
Cái thứ ba đó là các đối tượng thanh thiếu niên.
Việc mua bán, tàng trữ, sử dụng vũ khí của các đối tượng tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ.
Gây mất an ninh trật tự, đe dọa đến tính mạng, sức khỏe của người khác.
Gây hoang mang, lo sợ trong quần chúng dân.
Để chủ động trong công tác phòng ngừa, phát hiện, đấu tranh, ngăn chặn và xử lý nghiêm.
Các hành vi mua bán vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ trên không gian mạng.
Lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh đã chủ động phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Triển khai đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, đồng thời tăng cường công tác tuần tra.
Tuyên truyền, vận động, thu hồi các loại vũ khí, vật liệu nổ trong nhân dân.
Các vụ án liên quan đến vũ khí quân dụng do đơn vị đang thụ lý.
Thì chúng tôi sẽ nhanh chóng kết thúc điều tra, phối hợp với các cơ quan tố tụng.
Đưa các đối tượng ra truy tố xét xử nghiêm minh để răn đe phòng ngừa chung.
và đối tượng đồng bộ
Tỉnh các đối tượng đang có ý định mua bán sử dụng trái phép các loại vũ khí.
Việc dễ dàng mua bán vũ khí, hung khí nguy hiểm trên mạng xã hội đã làm gia tăng tình hình tội phạm.
Với tính chất và mức độ nguy hiểm hơn.
Do đó, để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này, ngoài sự vào cuộc của lực lượng công an.
Thì mỗi người dân cần nâng cao cảnh giác, làm tốt công tác quản lý, giáo dục con em trong gia đình.
Khi phát hiện đối tượng chế tạo, tàng trữ, mua bán vận chuyển, sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Cần nhanh chóng báo tin đến cơ quan công an nơi gần nhất để kịp thời ngăn chặn.
Đảm bảo ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Chính phủ yêu cầu Ngân hàng Nhà nước tiếp tục giảm mặt bằng lãi suất.
Nhất là giảm lãi suất cho vay, phấn đấu giảm ít nhất khoảng 1,5.
Mục đích nhằm tạo điều kiện thanh khoản cho các tổ chức tín dụng.
Hỗ trợ ổn định mặt bằng lãi suất tiền gửi phù hợp với tình hình thị trường.
Nhất là thời điểm cuối năm khi các khoản huy động vốn với lãi suất cao.
Trong các tháng cuối năm 2022, đầu năm 2023 đến thời hạn thanh toán.
Thực hiện các giải pháp điều hành phù hợp và chỉ đạo hệ thống tổ chức tín dụng.
Thực hiện tiết kiệm chi phí hoạt động, tăng cường chuyển đổi số.
Ứng dụng công nghệ thông tin để tiếp tục giảm mặt bằng lãi suất.
Nhất là giảm lãi suất cho vay, phấn đấu giảm ít nhất khoảng từ 1,5.
Nghiên cứu, thực hiện áp dụng đối với cả khoản vay mới và đang còn dư nợ.
Để tạo thuận lợi cho doanh nghiệp.
Chính phủ giao Bộ Tài chính tạo điều kiện đảm bảo hoàn thuế VAT nhanh nhất.
Chính phủ vừa ban hành nghị quyết 105 nhằm tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính.
Nghị quyết tập trung vào mục tiêu hỗ trợ dòng tiền, giảm chi phí.
Tăng khả năng tiếp cận vốn cho doanh nghiệp.
Đồng thời đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, cải thiện môi trường kinh doanh.
Theo đó, Bộ Tài chính được giao rà soát lại quy định để sửa đổi.
Tạo điều kiện thuận lợi nhanh gọn, giúp doanh nghiệp được hoàn thuế giá trị gia tăng nhanh nhất.
Chậm hoàn VAT là nút thắt được các doanh nghiệp thuộc nhóm ngành gỗ.
Giấy, cao su liên tục phản ánh trong thời gian qua.
Việc bị giam cả nghìn tỷ đồng tiền hoàn thuế trong thời gian dài.
Khiến họ kiệt quệ, buộc phải kêu cứu. Thưa quý vị và các bạn, việc phát triển công nghệ số kéo theo sự bùng nổ của các loại hình kinh doanh thương mại điện tử, sự phát triển.
Tạo hình thực hiện các dịch vụ thẩm mỹ, phẫu thuật theo yêu cầu trong khuôn viên bệnh viện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tất cả cơ sở thẩm mỹ ghi Bệnh viện 175 ngoài khuôn viên bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh.
Và các tỉnh thành khác đều là giả mạo.
Ngoài ra, bệnh viện chỉ có duy nhất trang thông tin điện tử bệnh viện175.vn.
Trang fanpage Bệnh viện Quân y 175 có dấu tích xanh.
Đây là fanpage chính chủ, được công nhận và xác minh quyền sở hữu.
Cơ sở khám chữa bệnh duy nhất ở địa chỉ 786 Nguyễn Kiệm, phường 3, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Thưa quý vị, thu tiền khám chữa bệnh cao hơn giá đã niêm yết.
Phòng khám đa khoa Đinh Tiên Hoàng, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Bị thanh tra Sở Y tế tp hcm xử phạt 105 triệu đồng và tước giấy phép hoạt động 3 tháng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn phòng khám đa khoa Đinh Tiên Hoàng.
Địa chỉ 34 36 Đinh Tiên Hoàng, phường.
K quận 1 bị xứ phạt 105 triệu đồng vì thu giá dịch vụ khám chữa bệnh cao hơn giá niêm yết.
Phòng khám đa khoa này còn cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh.
Vượt quá phạm vi chuyên môn được ghi trong giấy phép hoạt động.
Đồng thời phòng khám này bị tước quyền sử dụng giấy phép hoạt động khám chữa bệnh trong vòng 3 tháng.
Ngoài ra, một bác sĩ chuyên khoa sản phụ khoa của phòng khám này cũng bị xứ phạt 2 triệu đồng.
Với lỗi lập hồ sơ bệnh án nhưng không ghi rõ đầy đủ các mục có trong hồ sơ bệnh án theo mẫu quy định của pháp luật.
phòng khám đa khoa